Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cùng các sở ngành có liên quan vừa có buổi kiểm tra điểm sạt lở tuyến sông Ô Môn.
Đoạn ngã ba sông Ô Môn và Rạch Cha thuộc địa bàn huyện Thới Lai.
Đây là đoạn sạt lở nghiêm trọng mà vừa qua Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã gửi kiến nghị đến đoàn đại biểu Quốc hội.
Kiến nghị chính phủ sớm thẩm định nguồn ngân sách trung ương cho dự án kẻ Ô Môn.
Sông Ô Môn là tuyến sông chính, lưu lượng thủy hoạt động đông, thường xuyên gây sóng tạo hàm.
Dẫn đến sạt lở, tổng chiều dài có nguy cơ là 430 mét, ảnh hưởng nghiêm trọng đến một trường tiểu học.
Một ngôi chùa Khmer và tuyến giao thông nông thôn ven sông.
Trước tình hình này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đề nghị chính quyền cùng vận động người dân thực hiện bảo vệ kè.
Đặc biệt là đường dân sinh phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân cùng với công trình văn hóa nên cần phải bảo vệ.
Những điểm nào đơn giản thì vận động người dân làm trước, còn các điểm sung yếu thành phố sẽ xem xét theo trình tự.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Cần Thơ có 5 điểm sạt lở bờ sông, hậu quả làm sạt hoàn toàn 4 căn nhà và 17 căn nhà bị ảnh hưởng.
Tổng chiều dài do sạt lở gây ra là 143 mét, ước tổng thiệt hại là gần 1,2 tỷ đồng.